Trước thực trạng các doanh nghiệp dệt may bị dừng hoãn các hợp đồng hoặc lùi thời hạn giao hàng với các thị trường xuất khẩu.
Trong thời gian từ 1 đến 3 tháng tới, tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công Thương vào chiều nay.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã yêu cầu các cục vụ ngành công thương lên ngay phương án hỗ trợ các doanh nghiệp này.
Theo Bộ Công Thương, những ngày qua, ách tắc nguyên liệu cho dệt may từ cửa khẩu với Trung Quốc đã phần nào được tháo gỡ.
Khi mà các nhà cung ứng từ phía Trung Quốc đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, khó khăn mới lại bắt đầu khi mà vài ngày qua, các nhà mua lớn từ Mỹ, châu Âu đã gửi thông báo hủy một số đơn hàng trong tháng 3.
Hoãn hủy một số đơn hàng trong tháng 4 và tháng 5 và tạm dừng chưa đàm phán các đơn hàng mới trong tháng 6.
Là liên quan đến việc là doanh nghiệp bây giờ đang bị lùi giãn tiến độ giao hàng.
Thì một số những doanh nghiệp đã đang phản ánh là đã đưa hàng ra cảng rồi.
Về cái chi phí lưu công lưu bãi ở tại các khu vực cảng biển.
Thì Cục Xuất nhập khẩu sẽ tiếp tục làm việc với Bộ Giao thông Vận tải để đề xuất.
Để có những cái biện pháp để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Hoa Kỳ, châu Âu đang chiếm tới 70% kim ngạch xuất khẩu dệt may da giày.
Khi thị trường châu Âu gặp khó do đóng cửa biên giới.
Tìm kiếm thị trường thay thế là điều mà doanh nghiệp trong ngành cần phải tính toán.
Chúng tôi cho rằng cần phải có những quyết liệt hơn của Bộ Tài chính, của các bộ ngành.
Để cắt giảm các khoản thuế và phí cho các hoạt động của doanh nghiệp.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Bao gồm cả các thuế thu nhập doanh nghiệp.
Lẫn đến các sắc thuế về giá trị gia tăng.
Cũng như các thuế tiêu thụ đặc biệt và một số các thuế khác.
Ngoài việc tìm kiếm các phương án hỗ trợ mang lại cho các doanh nghiệp về tài chính.
Cắt giảm thuế, phí cho doanh nghiệp vượt qua khó khăn trong giai đoạn này.
Bộ cũng đã đề nghị các bộ ngành liên quan tiếp tục cải cách hành chính.
Để các gói hỗ trợ chính sách đến kịp thời và đúng đối tượng.
Hiện Bộ Công Thương đang thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Thực hiện mục tiêu kép là khắc phục hạn chế dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe của người dân và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.